Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, chuỗi ngày nóng bức tại Bắc Bộ mới chỉ bắt đầu.
Dự báo từ ngày mai trở đi, vùng thấp nóng phía Tây sẽ còn mở rộng và hoạt động mạnh hơn.
Vì thế cả miền Bắc sẽ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Với mức nhiệt ban ngày cao từ 35 đến 38 độ, có nơi cao hơn.
Trong đó khu vực Tây Bắc Bắc Bộ nhiều nơi thì có nắng nóng đặc biệt gay gắt trên 39 độ.
Sang ngày mai thì cùng với quá trình hoạt động mạnh của vùng áp thấp phía Tây.
Nắng nóng ở Trung Bộ sẽ còn mở rộng hơn xuống phía Nam.
Trong đó tâm nóng sẽ là khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi.
Với mức nhiệt từ 38 đến 41 độ, có nơi cao hơn.
Tức là cường độ ở ngưỡng nắng nóng gay gắt đến đặc biệt gay gắt.
Còn các khu vực khác ở ngưỡng nắng nóng.
Vùng núi phía Tây của Bình Định và Phú Yên có nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt từ 34 đến 37 độ.
Trong khi Bắc Bộ và miền Trung đang bắt đầu một đợt nắng nóng mới.
Thì ở khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên, nắng nóng kéo dài liên tục suốt từ đầu tháng tới giờ.
Và ngày mai vẫn tiếp tục là một ngày có nắng mạnh, có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn duy trì ở mức cao 35 ba mươi tám độ.
Riêng một số nơi ở miền đông của Nam Bộ như tại Bình Phước, Tây Ninh, Đồng Nai.
Và một số nơi ở Gia Lai của Tây Nguyên đạt ngưỡng nắng nóng.
Biệt gay gắt trên 39 độ.
Trên biển ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển phía Bắc của khu vực phía Bắc của Biển Đông.
Có gió nam mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, sóng biển cao trên 2 mét, biển động.
Khu vực giữa và nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió dưới cấp 5, biển lặng.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.